Thời gian gần đây, bên cạnh những thắc mắc chung quanh thông tin chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia đưa vào áp dụng rộng rãi ba loại vaccine mới.
Thì nhiều bậc cha mẹ cũng băn khoăn khi bản thân còn thiếu thông tin về những kiến thức quan trọng cơ bản và những lưu ý cần nhớ khi tiêm chủng cho con em mình.
Hôm nay bé đến đây tiêm theo lịch là mũi 5 trong 1, mũi 2 với cả uống Rota lần 2 ạ.
Mình cũng băn khoăn xem là con có sốt hoặc có phản ứng lại thuốc như nào không.
Trước tiên, để có sự chuẩn bị cơ bản cho quá trình tiêm chủng của trẻ được diễn ra thuận lợi, cha mẹ cần có cuốn sổ ghi lịch tiêm chủng.
Điều này sẽ giúp các bác sĩ có thể ghi lại ngày bé được thực hiện những mũi tiêm đầu tiên cũng như mốc thời gian bé cần được tái chủng.
Và cha mẹ cũng thuận tiện trong việc theo dõi, ghi nhớ thời gian tiêm chủng các mũi cho trẻ.
Điều đó giúp cho việc cung cấp các thông tin cho người thầy thuốc tại cái phòng tư vấn tiêm chủng.
Để người thầy thuốc có thể đưa ra.
Các quyết định về việc tiêm chủng một cách chính xác và phù hợp nhất.
Sau khi thực hiện mũi tiêm rồi thì tất cả các cái bậc cha mẹ, người chăm sóc trẻ đều được hướng dẫn cái cách theo dõi sau khi tiêm.
Theo dõi 30 phút ngay tại phòng tiêm, sau đó là theo dõi trong vòng 24 giờ ở nhà.
Thế thì cái việc mà các bậc cha mẹ nắm bắt được các cái điều, các cái yếu tố, các cái chỉ số cần phải theo dõi.
Giúp cho chúng ta nhanh chóng xử lý, phát hiện được các tình trạng phản ứng sau tiêm.
Nếu có. Ngoài ra, các bậc cha mẹ không cần quá lo lắng dẫn tới hoang mang khi trẻ có những biểu hiện của phản ứng sau khi tiêm chủng.
Như sốt nhẹ, sưng tấy trên da tại chỗ tiêm.
Những biểu hiện trên là những phản ứng bình thường của cơ thể trẻ.
Khi cơ thể đang làm quen với một chế phẩm mới được đưa vào từ bên ngoài.
Nếu ngoài những câu chuyện tại chỗ một số cái biểu hiện toàn thân nhẹ nhàng.
Thì nếu đứa trẻ có những cái biểu hiện nó nặng hơn như là tình trạng khó.
Khó thở, tình trạng co giật, tình trạng tím tái, vân vân.
Thì người chăm sóc trẻ cũng phải nắm bắt được.
Cần phải có những can thiệp về y tế để cho đứa trẻ được bảo vệ an toàn.
Đặc biệt, cha mẹ tuyệt đối không nên vì quá lo lắng đối với những phản ứng bình thường sau khi tiêm chủng của trẻ.
Mà tự ý cho trẻ dùng thuốc hạ sốt hay áp dụng những biện pháp thiếu tính khoa học.
Như đắp lá, thuốc hay lòng trắng trứng lên vết tấy sau tiêm chủng của trẻ.
Điều này rất có thể sẽ gia tăng nguy cơ gây kích ứng.
Khuẩn không đáng có, ảnh hưởng tới sức khỏe và hệ miễn dịch của trẻ.